Vất vả, mình yêu mến nghề, cũng như mình ở nhà thì buồn, buôn bán thì gặp nhiều người mình yêu mến, cảm mến gì đó, cười vui vẻ, ở nhà thì không được. Rồi mình phải buôn bán hoài, mình tạo tầng hoài.
Sau vài phút trò chuyện với bà con nơi đây,
Tôi đã nhờ người chèo xuồng cập bến để tôi bước lên bờ.
Trên bờ của bến sông này tấp nập cả ngày lẫn đêm.
Bởi đó là chợ cá.
Khoảng 2-3 giờ sáng là người ta đã giao thương mua bán.
Không thể đếm hết các mặt hàng thủy sản ở đây.
Nào là cá, tôm, đồ biển, cá sông, vật nuôi, gia súc, đủ các loại.
Bỏ mặc cái mùi đặc trưng của khu chợ cá.
Tôi đã đứng im quan sát và cảm nhận cái không khí tấp nập rộn ràng.
Của người mua, kẻ bán mà trong lòng thấy vui vô kể.
Bởi quê mình hôm nay năng động quá, phồn thịnh quá.
Bước vội qua khu chợ cá sầm uất.
Tôi đưa mắt về phía một góc nhỏ.
Nơi kết nối giữa chợ cá, khu trái cây và khu trung tâm chợ Châu Đốc.
Thật ra là tôi đang cố tìm một người chị bà con.
Chị ấy bán gánh bún cá đã mấy chục năm nay.
Ngày trước, lúc tôi còn bé, má hay dẫn tôi lại gánh bún cá của chị để ăn.
Nói thật, nếu nói bún cá Châu Đốc là món ngon trong danh sách món ăn Việt.
Thì với tôi, tô bún nước lèo của chị là món ngon nhất.
Trong các tô bún nước lèo mà tôi đã từng ăn.
Sau một hồi thăm hỏi rồi ăn xong tô bún ngon lành.
Tạm biệt chị, tôi lại trở về bến chợ cá để xuống xuồng.
Và đi tiếp chuyến hành trình khám phá ngã ba sông Châu Đốc của mình.
Đi ngược con nước, theo hướng đông bắc của ngã ba sông.
Chúng tôi tìm đến làng bè Châu Đốc.
Nơi mà người ta hay gọi là nhà nổi của đồng bằng sông Cửu Long.
Không biết từ bao giờ, ai là người khai mở.
Chỉ biết nó đã hình thành được mấy chục năm nay.
Nếu tính dấu mốc từ Châu Đốc.
Người ta ước lượng nó dài đến vài cây số về hướng Châu Phú.
Và dài hàng 10 cây số chạy ngược về hướng thị xã.

Mỗi hộ gia đình trong làng bè có khi sở hữu đến vài bè.

Chí là cả chục bè hay nhiều hơn nữa.
Nếu như ngày xưa, những bè cá này.
Chỉ là nơi trú ngụ.

Của những hộ dân theo đuổi nghề nuôi cá.

Thì ngày nay nơi đây đã rộn ràng hơn.
nhộn nhịp hơn vì trở thành điểm tham quan lý thú
Vì trở thành điểm tham quan lý thú.
Của đông đảo du khách từ bốn phương.

Tìm hiểu về nghề thủy sản miền Tây.
Và cuộc sống của bà con tại khu nhà nổi.
Một điều thú vị khác.
Khi du khách đến tham quan khu làng bè.

Ngoài những kiến thức được lĩnh hội về.

Du khách sẽ được trải nghiệm chút ít những khoảnh khắc đời thường.
Như cho cá ăn, bắt cá.

Qua đó sẽ cảm nhận và trân trọng hơn.
Tôi thấy những thứ như vậy mà trước đây tôi chưa từng được thấy.
Và tôi cảm nhận thật thú vị khi thấy những con cá lớn lên.
Từ những con cá nhỏ xíu.
Tôi rất thích ăn cá.
Tôi cũng mong mỏi việc kinh doanh này.
Tiếp tục thành công cho người dân ở đây.
Ngoài những cảnh nhộn nhịp, tấp nập của phố xá, chợ búa.
Thì khu vực này chính còn là mảnh đất văn hóa.
Là nơi hội tụ của những nền văn hóa độc đáo.
Kinh Chăm Hoa Khmer.
Trong chương trình kỳ này, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị và các bạn.
Những nét văn hóa đặc trưng của dân tộc Chăm.
Và bây giờ chúng ta sẽ cùng khám phá tiếp theo.
Sau khi rời khỏi làng Bè, chúng tôi cho xuồng rẽ vào nhà chị Rô Má.
Thuộc xóm Chăm, xã Đa Phước, huyện An Phú.
Để tìm hiểu về các mặt hàng sản phẩm mỹ nghệ được làm bằng thủ công.
Như nón, khăn mà ôm, xà rông đến trang sức đủ kiểu của đồng bào dân tộc Chăm.
Theo chị Rô Má, mỗi ngày chỉ đón khoảng vài đoàn khách tham quan.
Cả khách Việt Nam và khách nước ngoài.
Đây là dấu hiệu phấn khởi cho gia đình chị.
Có thể thấy chính nhờ ngã ba sông này mà thời gian qua.
Nhiều sản phẩm của gia đình chị nói riêng.
Cũng như những nét văn hóa tinh hoa của người Chăm An Giang.
Nhận được nhiều lời khen tặng của nhiều bạn bè Năm Châu.
Những sản phẩm này thật sự rất là tốt.
Không pha màu hóa chất.
Nó được làm từ nguyên liệu thiên nhiên.
Màu sắc của chúng rất là bắt mắt.
Và tôi có mua rất nhiều sản phẩm ở đây.
Sau khi chia tay với chị Rô Má.
Chúng tôi cho xuồng chạy về cánh xóm Chăm Châu Giang, phía bên kia bờ sông Châu Đốc.
Để tìm hiểu về một món ăn vô cùng thú vị của người Chăm nơi đây.
Đó là món tung lò mò.
Tung lò mò còn gọi là lạp xưởng bò.
Là một món ăn truyền thống nổi tiếng của người Chăm ở An Giang.
Quy trình chế biến món tung là mò.
Cũng khá đơn giản.
Chỉ cần thịt bò tươi.
Rồi mỡ bò, ruột bò.
Cùng gia vị như tiêu, tỏi, đường, bột ngọt.
Muối và vài nguyên liệu truyền thống bí truyền của người Chăm.
Món tung lò mò có thể chế biến như chiên hay nướng đều rất thơm và rất ngon.
Rời xóm Chăm Châu Giang.
Chúng tôi bình rịnh lưu luyến về món ngon và hương vị độc đáo tung lò mò.
Trong ánh hoàng hôn nhạt nắng.
Những chiếc đò chiều của bến Châu Giang.
Có lẽ nặng trịch hơn.
Vì phải chở thêm nhiều học sinh, cán bộ.
Sau tan trường.
Và rời nhiệm sở.
Chúng tôi vừa ngắm đò.
Vừa ngắm hoàng hôn.
Và cũng tranh thủ quay lại bờ Châu Đốc.
Để kịp ghi thêm những hình ảnh cuối cùng.
Của một ngày trên ngã ba sông này.
Xuồng sắp cập bến.
Tôi chợt nhớ về vài câu ca dao nổi tiếng.
Nói về địa danh Châu Đốc.
Đèn nào cao bằng đèn Châu Đốc.
Đất nào dốc bằng đất Nam Vang.
Đói no thiếp chịu cùng chàng.
Xuống sông, ra biển, lên ngàn.
Không ngẫu nhiên mà tôi nghĩ đến câu ca dao đó.
Mà do mùa nước này.
Vào tháng 3, mực nước xuống thấp.
Giữa trên bờ và dưới sông cách nhau gần 2-3 mét.
Do vậy, thường khi về đêm.
Từ dưới đò.
Hay dưới ghe nhìn lên bờ.
Thì lại trông thấy hàng đèn đường ven sông Châu Đốc cao vời vợi.
Có khi ngước nhìn đến mỏi cả cổ.
Cũng từ hoàn cảnh này.
mà người ta đã viết nên những câu ca dao quen thuộc kể trên.
Như vậy thì chúng ta đã đi qua điểm giao nhau đầu tiên của quá trình nhập lưu hợp dòng của dòng sông Tiền và sông Hậu.
Qua đó chúng ta đã cảm nhận được.
Vẻ đẹp nên thơ cũng như đời sống của bà con tại ngã ba sông này.
Chuyến về tiếp theo để chúng ta cùng khám phá thành phố ngã ba sông.
Đó là thành phố Châu Đốc.